Mô hình quản lý toàn diện chất thải chăn nuôi của một trang trại do dự án ELCAP đề xuất.
Bao gồm việc áp dụng công nghệ chăn nuôi tiết kiệm nước.
Chất thải lỏng sẽ qua hệ thống bể lắng vào máy tách phân để tách bớt chất thải rắn.
Đưa qua bể ủ phân compost ngay tại trang trại.
Chất thải lỏng sau đó sẽ tiếp tục cho xuống hầm bioga để sinh khí ga phục vụ nhu cầu đun nấu, phát điện của trang trại.
Nước thải sau bioga sẽ đưa vào bể chứa và được bơm đến các bể chứa khác nhau.
Tại các trang trại trồng trọt lân cận thông qua hệ thống ống dẫn.
Cuối cùng, nước thải sau bioga sẽ được hòa loãng với nồng độ phù hợp.
Để tưới cho các loại cây trồng khác nhau của từng trang trại theo đúng các quy trình kỹ thuật tại dự án.
Cái nhược điểm của chăn nuôi lợn của Việt Nam ấy là người dân sử dụng rất là nhiều nước.
Tức là trung bình mỗi một con một ngày khoảng 30 lít nước.
Thế thì như vậy là kèm theo đó chứng tỏ là cái lượng thải rất là nhiều.
Thế thì ở Nam Định được giữa.
Án hỗ trợ thì chúng tôi cũng triển khai 9 cái mô hình.
Trong đó thì có 7 cái mô hình là máy ép chất thải rắn.
Còn lại là hai mô hình thì vừa ép vừa phát điện.
Thế thì hiện nay các mô hình đều rất là hiệu quả.
Trang trại lợn của ông Nguyễn Văn Toán tại xã Xuân Thủy, huyện Xuân Trường, Nam Định.
Hiện đang nuôi đàn lợn gần 2.000 con, trong đó chiếm phần lớn là lợn thịt.
Trước đây, khối lượng chất thải lớn hàng ngày luôn là một nỗi lo đối với trang trại.
Nhưng kể từ khi lắp.
Đặt máy tách phân theo mô hình của dự án ELCAP.
Không chỉ gánh nặng môi trường đã giảm hẳn mà trang trại còn có thêm lợi nhuận về kinh tế.
Việc ứng dụng công nghệ máy tách phân không quá phức tạp.
Khi chỉ cần xây dựng bể lắng để chứa toàn bộ chất thải từ khu nuôi nhốt theo kỹ thuật phù hợp.
Dạng bể này có thiết kế các vách ngăn với dung tích nhỏ hơn một lần nước xả từ chuồng lợn.
Quá trình lắng sẽ diễn ra theo dạng lắng ngang trong thời gian nước xả chuồng chảy qua bể.
Bể có các thiết kế vách ngăn để giảm tốc độ dòng chảy, tăng đường đi của nước xả chuồng.
Để mà thu gom phân ấy, thì phải cấu tạo nó phải khác những cái bể hoặc là những cái bioga trước. Đấy, chẳng hạn như là có thể là chia ra là làm hai ngăn, một ngăn là thu và một ngăn là có thể là để cho nước nó gọi là trôi qua. Thế thì như vậy là cái ngăn thu là nó sẽ là rất nhiều phân. Thế và như thế thì là máy tách phân nó sẽ hoạt động dễ hơn. Nhưng một mặt khác ấy là nó phải có một cái cấu tạo nữa là nếu mà không cần là hai ngăn thì phải có một cái vách ngăn.
Để mục tiêu là gì? Là để chặn lại những cái phân và thu phân vào những cái ổ gọi là cái rốn bể đấy.
Để mà cái máy hút phân là nó sẽ thuận lợi hơn trong quá trình là hoạt động.
Và đồng thời nữa là đáy bể nó phải không phẳng phẳng như là những cái bể trước đây.
Nó phải là dốc và cái chiều dốc đó là cũng là nhằm là thu gom phân để tập trung vào một cái máy nó hút.
Sau khi qua bể lắng, chất thải lỏng được thu gom có nồng độ chất khô đạt từ 3% cho đến 12%.
Nằm trong ngưỡng hoạt động hiệu quả của máy tách phân.
Từ bể lắng, nước thải được bơm lên máy ép tách phân.
Khi tới màng lọc, phần nước sẽ chảy qua và đi vào túi bioga.
Còn phần vật chất khô, tức là phân, thì trượt xuống và được ép nát bằng một motor giảm tốc.
Motor này có thể điều chỉnh để ép phân theo những ẩm độ khác nhau.
Và có thể đặt ẩm độ dưới 25% để làm phân bón vi sinh.
Với quy mô gần 2.000 con lợn, cách một ngày, trang trại của ông Nguyễn Văn Toán sử dụng máy ép tách phân một lần.
Thời gian chạy máy từ 1 cho đến 2 giờ, mỗi giờ dùng hết khoảng 15 kW điện.
Lượng phân bón tách ra được khoảng 1 tấn một ngày, tương đương với khoảng 70 bao.
Nguồn phân tách ra khỏi nước thải rất được các cơ sở sản xuất phân vi sinh ưa chuộng.
Vì phân đã được ép đắt vụn như bột.
Với việc áp dụng máy tách ép phân, lượng chất lắng trong túi bioga cũng giảm hẳn.
Qua đó làm giảm chi phí nạo vét hầm bioga và tăng tuổi thọ cho hầm.
Giảm thể tích hầm, tiết kiệm được đáng kể chi phí xây dựng hầm. Từ hồi mà lắp được cái máy ép phân này thì nói chung là chúng tôi thu được hiệu quả rất cao, mà ép được phân này ra thì.
Nhiễu môi trường và tiết kiệm được cái chất phân để cho bà con bán cho bà con sử dụng. Mỗi một ngày mà chúng tôi mà có ép ra thì mỗi ngày ép được tấn, mà bán ra thì nói chung là nghìn một cân.
Vâng, thì 1.000 một cân phân đấy thì bán bà con thấy còn lên xuống như nào.
Theo thị trường bà con và để tiêu thụ.
Cái chất lượng phân ở đây mà bán ra thì họ về đa số bán cho cây cảnh.
Họ rất thích những cây cảnh như cây si hoặc là màu là rất hợp lý.
Cũng tại trang trại này, máy phát điện.
Sinh học đã được triển khai lắp đặt và bước đầu chứng minh hiệu quả.
Trong cả kinh tế và môi trường.
Đây là máy phát điện khí sinh học chuyên dụng.
Đã loại bỏ được một số hạn chế của các dạng máy trước đây.
Với quy mô trang trại trên dưới 2.000 con lợn.
Máy phát điện khí sinh học cho tỷ suất lợi nhuận lên tới 30%.
Và thời gian hoàn vốn chỉ hơn 2 năm rưỡi.
Điện sản sinh từ máy đủ để chạy quạt công nghiệp cho các chuồng kín.
Thắp sáng, đèn sưởi ấm cho lợn.
Bên cạnh đó, máy đã làm giảm lượng khí ga thừa.
Từ hầm khí sinh học xả ra môi trường.
Giảm phát thải khí nhà kính.
Tăng cường hiệu quả của các công trình khí sinh học.

do attendant nhân viên dự kiến công tin của mãe cha
bên cạnh đó máy động chiếnly quạt còn lực sáng bằng khí sinh ở tháng hai

Dự án hỗ trợ nông nghiệp carbon thấp đã đạt được những kết quả quan trọng.
Và vẫn đang tiếp tục tập trung nguồn lực cho các hoạt động nghiên cứu và thử nghiệm.
Để giải quyết hiện trạng ô nhiễm môi trường trong chăn nuôi.
Hy vọng từ những kết quả cả trong nghiên cứu lẫn thực tiễn đáng khích lệ này.
Sẽ góp phần tham mưu tốt nhất cho các cơ quan chức năng và người chăn nuôi.
Về các giải pháp quản lý và công nghệ xử lý toàn diện môi trường chăn nuôi.
Đem lại hiệu quả cao và bền vững trong tương lai.
Thì hiện tượng sạt lở, sụt lún nghiêm trọng tại trường phổ thông dân tộc bán chú.
Trung học cơ sở Thượng Nông và điểm trường tiểu học Thượng Nông.
Huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang đang khiến cho khoảng 500 em học sinh.
Cùng các thầy cô giáo vô cùng hoang mang lo lắng.
Được biết hiện tượng này đã xảy ra từ nhiều năm nay.
Nhưng các cơ quan chức năng tỉnh Tuyên Quang vẫn chưa thực hiện được việc di rời.
Do không có kinh phí. Trường phổ thông dân tộc bán trú Trung học cơ sở Thượng Nông có gần 300 học sinh với 21 cán bộ giáo viên.
Trước thực trạng trên, nhà trường đã cắm biển cảnh cáo nguy hiểm.
Và báo cáo lên Ủy ban nhân dân xã, huyện.
Nhưng hiện vẫn chưa được di rời sang địa điểm mới. Đỉnh núi kia nó có một cái tảng đá rất là to, đấy thì nó bị hẫng chân. Do vậy là đặc biệt những hôm thời tiết.

Ngay cạnh trường phổ thông dân tộc bán chú trung học cơ sở Thượng Nông.
Là điểm trường tiểu học Thượng Nông.
Điểm trường này có trên 150 em học sinh đang theo học.
Hiện tượng sạt lở tại đây xuất hiện từ cuối tháng 8 năm 2015.
Và khiến cả thầy cô lẫn các em học sinh đều vô cùng lo lắng.
Quá trình sạt lở thì đất bùn đầy vào thì vào sân trường thì học sinh đi lại nó.
Học sinh nó học nó cũng hơi lo.
Và đi lại là bùn lầy thì học sinh hay bị ngã.
Trong khi chờ nguồn vốn để thực hiện việc chuyển địa điểm nhà trường đến vị trí mới.
Ủy ban nhân dân huyện Na Hàng đã yêu cầu hai trường và Ủy ban nhân dân xã Thượng Nông.
Tiếp tục theo dõi, nắm bắt tình hình và chủ động trong công tác phòng tránh sạt lở.
Đặc biệt là vào mùa mưa bão.
Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi.
Và hãy chia sẻ với chương trình những hoạt động sống xanh của bạn.
Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn.
Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững phát sóng 10 giờ sáng thứ Bảy hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thụy Điển được coi là quốc gia dẫn đầu về môi trường và phát triển bền vững nhờ những giải pháp sáng tạo xanh.
Cũng như việc sử dụng nguồn năng lượng thay thế và mức khí thải carbon dioxide thấp.
Vừa qua, tại Đại sứ quán Thụy Điển, giáo sư Gusta Matiso, Viện Công nghệ Hoàng gia Thụy Điển.
Đã có buổi chia sẻ kinh nghiệm của Thụy Điển trong vấn đề tài chính xanh và phát triển bền vững.
Và đây cũng là nội dung trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay.
Vào năm 1995, Thụy Điển đã trở thành một trong những nước đầu tiên đánh thuế carbon.
Áp dụng với các nhiên liệu có hàm lượng carbon cao như.

Thụy Điển giảm phần lớn sự phụ thuộc vào nhiên liệu hóa thạch.
Và là công cụ ít tốn kém nhất, góp phần giảm khí thải CO2.
Trong năm 2013, lượng phát thải khí nhà kính của Thụy Điển chỉ còn là 55,8 triệu tấn CO2.
So với 71,8 triệu tấn vào năm 1990, tức là giảm đến 22.
Trong khi đó, GDP của Thụy Điển đã tăng 58% trong thời gian này.
Dù có kết quả ấn tượng, nhưng Thụy Điển cũng đã từng phải đối mặt với nhiều thách thức để có thể vượt qua.
Có nhiều công ty hoặc tổ chức tuyên bố rằng họ không muốn những thay đổi này diễn ra. The challenge is, as I said before, the political will that it has to
Bởi nó sẽ ảnh hưởng tới hoạt động sản xuất của họ, cũng như chi phí đầu tư sẽ cao hơn.
Chúng tôi đã xác định cần phải chuẩn bị cho việc đó và đưa ra các luật lệ cũng như chính sách về thuế.
Nhưng cũng cần đến truyền thông để tạo ra những thay đổi trong nhận thức.
Có những đối thoại cũng như đưa ra những lộ trình thích hợp cho việc áp đặt thuế carbon.
Hãy chuẩn bị tinh thần trước rằng những điều tốt cho khí hậu không phải là điều mà tất cả mọi người cùng mong muốn.
But then you have to have.
Trong giai đoạn từ năm 2015 đến 2018, Thụy Điển đã đóng góp hơn 500 triệu euro.
Nhiều hơn bất cứ quốc gia nào khác nếu tính đầu người cho Quỹ khí hậu xanh của Liên Hợp Quốc.
Bên cạnh đó, pháp luật đóng một vai trò quan trọng trong nỗ lực bảo vệ môi trường của Thụy Điển.
Trong đó có bộ luật môi trường và các chế tài xử phạt nghiêm khắc.
Ngoài ra, chính phủ Thụy Điển cũng đưa ra một số hình thức ưu đãi xanh để giúp nền kinh tế Thụy Điển phát triển bền vững.
Như hệ thống hỗ trợ dựa trên thị trường để tăng sản xuất điện từ các nguồn tái tạo và giảm chi phí sản xuất điện.
Qua đó, 52% năng lượng của Thụy Điển đến từ các nguồn tái tạo, chủ yếu là thủy điện và nhiên liệu sinh học.
Bởi vì thị trường cho công nghệ năng lượng tái tạo còn khá nhỏ.
Vì vậy chúng ta cần giúp thị trường để có lợi nhuận hơn bằng trợ cấp hoặc trợ giá để mở rộng thị trường.
Trước khi có các biện pháp mạnh tay với sản xuất năng lượng từ các nguyên liệu hóa thạch.
Nhưng vẫn cần sự kết hợp giữa hai quá trình.
Việt Nam và Thụy Điển dù khác nhau về cơ cấu tổ chức của từng quốc gia.
Nhưng chúng ta nên xác định kết hợp các lợi ích để tìm ra được một giải pháp hoàn thiện nhất.
Cho cắt giảm phát thải khí nhà kính và phát triển kinh tế xanh.
Từ những điểm tương đồng về khí hậu, môi trường và mục tiêu phát triển bền vững giữa Thụy Điển và Việt Nam.
Qua buổi trao đổi, giáo sư Gustav Martison mong muốn chia sẻ kinh nghiệm.
Giải pháp môi trường từng được áp dụng thành công tại quốc gia mình.
Để từ đó mở ra cơ hội kết nối, hợp tác cùng một mục tiêu chung phát triển bền vững tại Việt Nam.